Sau hơn 3 tháng chuẩn bị, vào ngày 7 tháng 6, lô vải đầu tiên đã được thu hoạch để đóng gói và dự kiến sẽ được xuất sang thị trường Australia vào ngày hôm nay, ngày 10 tháng 6.
Với những đánh giá tích cực từ bạn hàng Australia, việc mở rộng xuất khẩu vải vào Australia đang có nhiều cơ hội khả quan, góp phần mở rộng cửa cho việc tiêu thụ nông sản của Việt Nam tại các thị trường khó tính.
Sau hơn 3 tháng chuẩn bị, ngày mùng 7 tháng 6, vựa vải thiều của gia đình chị Nguyễn Thị Nụ, xã Hoàng Hoa Thám, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã chính thức được lựa chọn thu hoạch để chuẩn bị đóng gói xuất đi thị trường Úc.
Gia đình chị là một trong 9 hộ gia đình thuộc danh sách được bao tiêu xuất khẩu sau khi trồng, chăm sóc và thu hoạch vải theo tiêu chuẩn VietGAP.
Để được vào cái thị trường này chấp nhận thì chúng tôi sản xuất theo chương trình hướng dẫn của các chuyên viên.
Ngành sản xuất nông nghiệp ấy thì là cái thứ nhất về phân bón này, rồi thì thuốc bảo vệ thực vật này là phải đảm bảo theo yêu cầu của các nước bạn.
Yêu cầu là thuốc gì được áp dụng vào sản xuất, thuốc gì không được áp dụng là tuyệt đối chúng tôi không làm.
Để có thể đưa chuyến vải đầu tiên sang thị trường Úc, đại diện bạn hàng phía Úc là hệ thống siêu thị Dandenong đã đến khảo sát tận vườn.
Và theo dõi sát sao quá trình đóng gói, chiếu xạ và các khâu xử lý kỹ thuật cần thiết khác.
Theo kế hoạch ban đầu, sẽ thu hoạch 3 tấn vải thiều đầu tiên vào thị trường Úc vào ngày 4 tháng 6, nhưng sau đó đã phải lùi đến ngày 7 tháng 6.
Đại diện công ty xuất khẩu cho biết, nếu chuyến mở đầu thuận lợi, phía đối tác sẽ tiếp nhận thêm 200 tấn vải tươi xuất theo đường hàng không trong vụ năm nay.
Quả vải của các bạn to, rất ngọt và màu đẹp.
Chúng tôi sẽ sớm phân phối số vải này tới các siêu thị.
Cửa hàng bán lẻ thuộc hệ thống của chúng tôi.
Tôi tin người tiêu dùng Australia sẽ rất thích quả vải của Việt Nam.
Đại diện nhà xuất khẩu cho biết, mức giá thu mua đối với bà con nông dân sẽ được điều chỉnh theo giá chung của thị trường, cộng với 10% chênh lệch.
Chính vì vậy, việc quả vải được xuất khẩu đã là cơ hội để bà con vùng trồng vải nhận thức được tầm quan trọng của việc sản xuất theo tiêu chuẩn sạch.
Nâng cao giá trị hàng hóa, tạo điều kiện cho việc tiêu thụ vải ổn định.
Trước đây chúng tôi đã xuất khẩu sang.
Hàn Quốc, rồi Trung Đông.
Tuy nhiên thì thị trường Mỹ, thị trường Úc là những thị trường mà rất là khó tính và đòi hỏi cái chất lượng cao.
Thế vì vậy khi mà chúng tôi đưa được vải sang Mỹ và Úc.
Thì cũng mở ra một cái tiềm năng, cái thị trường xuất khẩu sẽ rộng mở hơn.
Từ đó thì cũng giảm cái sức ép tiêu thụ nội địa cũng như là cái thị trường truyền thống xuất khẩu sang Trung Quốc.
Mùng 10 tháng 6, lô vải đầu tiên sẽ lên đường sang Úc.
Sau khi đã hoàn tất các công tác.
Bảo quản, đóng gói và chống sạn.